Lượng du khách Việt Nam tới Nhật Bản trong tháng 7 vừa qua đã tăng 21,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Mức tăng này tương đương với 40.800 lượt khách Việt Nam, tăng 5,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cũng theo cơ quan xúc tiến du lịch Nhật Bản, lượng du khách Việt đến Nhật Bản tăng trong tháng 7 do đây là khoảng thời gian kỳ nghỉ hè.
Các hãng hàng không mở thêm chuyến bay, tăng số lượng ghế cũng như việc Nhật Bản đã có chính sách nới lỏng thị thực du lịch đối với khách nước ngoài từ đầu năm.
Bên cạnh Việt Nam, số lượng khách Trung Quốc tới Nhật Bản cũng tăng 19,5% so với cùng kỳ năm trước và tiếp tục là lượng khách chiếm đa số du lịch tới quốc gia này trong tháng qua với trên 1 triệu lượt người.